24 khóa 11 nhận định, thời gian qua, công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng tránh thiên tai, quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường đã được quan tâm, có bước chuyển biến và đạt được một số kết quả bước đầu quan trọng.
Tuy nhiên, việc ứng phó với biến đổi khí hậu còn bị động, lúng túng, thiên tai ngày càng bất thường, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản, ảnh hưởng tiêu cực đến phát triển kinh tế, xã hội, sức khỏe và đời sống nhân dân.
Đặc biệt trong những năm gần đây, biến đổi khí hậu đã tác động rõ rệt và để lại những hậu quả nặng nề cho mọi mặt của đời sống như nông nghiệp, giao thông vận tải, các khu công nghiệp, nhà ở và đặc biệt là tính mạng, tài sản của nhân dân.
Khu vực ven biển chịu tác động chính của bão, nước biển dâng. Vùng miền núi chịu tác động của lũ quét, lốc xoáy, sạt lở. Vùng trung du và đồng bằng chủ yếu là ngập lụt, lốc xoáy, mưa đá.
Tình trạng xâm nhập mặn và phèn hóa tiếp tục diễn ra ngày càng nghiêm trọng ở duyên hải miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, có tầm ảnh hưởng lớn, quan hệ, tác động qua lại cùng quyết định sự phát triển bền vững của đất nước, là cơ sở, tiền đề cho hoạch định đường lối, chính sách phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh và an sinh xã hội.
Thì phải nói đây là một cái nghị quyết là với cái tầm nhìn dài hạn 50 năm, 100 năm.
Để đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững, thịnh vượng.
Mục tiêu chính của nghị quyết là để làm sao đồng bằng sông Cửu Long sẽ được chuyển đổi.
Mà chuyển đổi quy mô lớn với các hình thức tái cơ cấu nền kinh tế.
Cộng với là tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp rồi các cái ngành nghề.
Rồi tạo điều kiện để kết nối giao thông, kết nối vùng, liên vùng.
Cái nghị quyết này là đề ra từ năm 2017.
Và đến nay là cứ 2 năm là triển khai đánh giá kết quả thực hiện một lần.
Cái vấn đề nữa là Thủ tướng Chính phủ vừa rồi cũng đã ban hành kế hoạch quốc gia.
Về thích ứng biến đổi khí hậu cho cả một giai đoạn 10 năm 21.
Thế thì trên cơ sở đó thì Thủ tướng đã đề ra các cái nhiệm vụ giải pháp.
Để thích ứng biến đổi khí hậu theo các cái tiêu chí ưu tiên.
Các lĩnh vực cần thích ứng.
Mà Việt Nam chịu tác động nặng biến đổi khí hậu.
Thưa đồng chí, được biết thì mới đây Việt Nam đã đệ trình đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Cho Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Vậy đề nghị đồng chí chia sẻ thêm về nội dung này ạ.
Từ 2015 là Việt Nam đã tham gia ký thỏa thuận Paris.
Thực hiện công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
Sau khi thỏa thuận Paris đã được thông qua.
Thì lại Ban thư ký Công ước khung của Liên Hợp Quốc yêu cầu tất cả các quốc gia tham gia.
Là phải rà soát và cập nhật để đánh giá đúng tình trạng và phù hợp với điều kiện quốc gia.
Và đáp ứng các yêu cầu của quốc tế.
Nó gọi là đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Thế lần này thì nó cũng có những cái điểm mới.
Thứ nhất là cập nhật những cái vấn đề về tính toán số liệu mới.
Cập nhật cơ chế chính sách mới.
Và các cái định hướng chiến lược quy hoạch của các ngành lĩnh vực.
Để làm sao chúng ta cập nhật được ra được những cái cam kết đóng góp nó mới.
Thế thì vừa rồi là 24 tháng 7 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã duyệt thông qua.
Việt Nam đã gửi cái đóng góp quốc gia tự quyết định gửi cho Liên Hợp Quốc.
Và trên cơ sở đó thì Liên Hợp Quốc đánh giá rất cao.
Là cái trong bối cảnh đại dịch Covid nhưng mà Việt Nam cũng rất nỗ lực.
Để mà hoàn thành được cái cập nhật đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Thì trước đây là chúng ta những cái cam kết là có tính tự nguyện.
Chúng ta có thể thực hiện đến đâu thì là tùy.
Nhưng khi đã có thỏa thuận Paris và.
Kể từ năm 2021 trở đi đến năm 2030 là chúng ta phải thực hiện các cái nghĩa vụ mà mang tính bắt buộc.
Để làm sâu sắc hơn các dự thảo văn kiện Đại hội 13 tới đây của Đảng.
Cụ thể về lĩnh vực biến đổi khí hậu thì chúng ta có đề xuất góp ý và bổ sung điều gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái việc mà cần cái sự chỉ đạo quan tâm của Đảng.
Chính phủ và cả hệ thống chính trị cũng là rất quan trọng.
Cái xu thế mới đã mở ra từ thực hiện theo cơ chế tự nguyện sang cơ chế bắt buộc.
Thì chúng ta cũng phải có những hành động chuẩn bị nội lực và tăng cường cái đầu tư cho công tác ứng phó biến đổi khí hậu.
Từ những cái giải pháp về công trình, phi công trình và các cái giải pháp khác để mà giảm nhẹ phát thải khí nhà kính rồi là thích ứng biến đổi khí hậu.
Cái đấy đòi hỏi là cái sự liên kết của các bộ ngành cùng vào cuộc với các địa phương.
Thế và trong thời gian tới thì cũng đòi hỏi là các cái vấn đề nghiên cứu là đặt ra đối với các cái vùng mà dễ bị tổn thương khác.
Ví dụ như duyên hải miền Trung, đấy, rồi các cái vùng đồng bằng sông Hồng, miền núi phía Bắc thì cũng cần có những cái giải pháp để mà ứng phó biến đổi khí hậu nó hiệu quả và phù hợp với cái đặc trưng của các cái vùng miền khác nhau. Đấy.
Cái này đặt ra cho các cái cơ quan nghiên cứu và các cơ quan quản lý, đòi hỏi là phải có cái tham mưu cho các cái cơ quan Đảng, Chính phủ, Quốc hội để mà thực hiện tốt cái công tác ứng phó biến đổi khí hậu.
Bên cạnh ý kiến góp ý của cơ quan chuyên môn thì các ý kiến khác đề xuất các giải pháp nhanh chóng hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa để phân cấp rõ vai trò trách nhiệm của doanh nghiệp và người dân nhằm tạo ra cơ chế thu hút nguồn lực, sớm hình thành, tạo cơ chế tài chính để tham gia thị trường carbon trong nước và hội nhập quốc tế.
Cần có phương án quy hoạch phù hợp đối với hoạt động sản xuất, phân bố dân cư, chuyển đổi phát triển kinh tế theo cơ cấu ngành và cơ cấu lãnh thổ, phát triển các mô hình kinh tế dựa vào hệ sinh thái, dựa vào cộng đồng và dựa vào tự nhiên cho mỗi địa phương.
Để thực hiện tốt những giải pháp đó thì yếu tố con người đóng vai trò quan trọng.

để thực hiện tốt những giải pháp đó thì yếu tố con người đóng vai trò quan trọng